Ngày 14 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thành phố Tân An, tỉnh Long An đã long trọng tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Tân An đạt tiêu chuẩn đô thị loại 2.
Tới dự có Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng lãnh đạo các bộ ngành, lãnh đạo tỉnh huyện, các sở ngành và tỉnh bạn cũng như là nhân dân trong thành phố tham dự.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao những nỗ lực và những kết quả đạt được của thành phố.
Sau 10 năm thành lập, Phó Thủ tướng chỉ đạo thành phố và tỉnh Long An cần khẩn trương rà soát, kịp thời cập nhật, bổ sung, sửa đổi, điều chỉnh hoặc lập mới các quy hoạch, đặc biệt xây dựng quy hoạch phát triển đô thị, quy hoạch các ngành kinh tế quan trọng gắn với tái cấu trúc nền kinh tế.
Ngoài ra, tỉnh Long An và thành phố Tân An cần tiếp tục triển khai thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với việc thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.